xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Vaccine cho toàn bộ người dân trong độ tuổi được chỉ định, đặc biệt lưu ý những người cao tuổi, người có bệnh nền, chỉ đạo các bệnh viện phối hợp với hệ thống y tế dự phòng tiêm an toàn nhanh nhất.